Vào khoảng 0 giờ 30 phút hôm nay ngày 8 tháng 9, tại km 135+800 trên cao tốc Hà Nội - Lào Cai.
Thuộc địa phận huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái. Xe khách mang biển kiểm soát của tỉnh Lai Châu.
Chạy theo hướng Hà Nội Lai Châu đã va chạm với xe tải mang biển kiểm soát của Thái Bình đang đi.
Chiều ngược lại. Trên xe khách có 15 người, bao gồm cả lái xe và phụ xe. Xe tải có một lái xe. Vụ.
Va chạm mạnh đã khiến cả 16 người bị thương và hai xe đều bị hư hỏng nặng ở phần đầu.